Mở đầu là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC diễn ra vào sáng nay. Điều đáng chú ý là 8 bị cáo bị truy nã tiếp tục vắng mặt tại phiên tòa.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng từ khi chuẩn bị xét xử sơ thẩm, tòa án cấp sơ thẩm đã thực hiện việc tống đạt quyết định đưa vụ án ra xét xử đối với các bị cáo bị truy nã theo đúng thủ tục.
Đồng thời yêu cầu các bị cáo ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật, nhưng cho đến phiên tòa ngày hôm nay, các bị cáo vẫn vắng mặt.
Do các bị cáo bỏ trốn và bị truy nã, việc truy nã không có kết quả nên tòa án cấp sơ thẩm đã xét xử vắng mặt các bị cáo theo đúng quy định tại điểm A khoản 2.
Điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự. Sau khi xét xử sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định của Bộ luật. Khoản 2, Điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự. Sau khi xét xử sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định của Bộ luật can, bị cáo theo quy định của pháp luật.
Từ đó, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy không có căn cứ để chấp nhận việc những người bào chữa có đơn kháng cáo cho các bị cáo đang bỏ trốn.
Trước đó, tòa sơ thẩm đã đưa vụ án ra xét xử vắng mặt bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và tuyên phạt.
Sáu năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 14 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt buộc cựu chủ tịch công ty AIC phải chấp hành 30 năm tù.
Liên quan đến đường dây ma túy liên tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng gồm Lưu Hồ Trọng Nghĩa trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mai Thanh Phong và Nguyễn Tấn Thành cùng trú tại huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 4 trên quốc lộ 1A, lực lượng công an tổ chức dừng và kiểm tra xe do Mai Thanh Phong điều khiển, phát hiện Lưu Hồ Trọng Nghĩa đang có hành vi vận chuyển trái phép khoảng 1,5 kg ma túy đá, được ngụy trang tinh vi trong một hộp sữa và hai hộp vải được đóng kín. Trên xe taxi còn có bạn gái của Nghĩa đi cùng.